Thưa quý vị, một người đã tử vong trong vụ tai nạn nổ lò hơi tại hộ kinh doanh sản xuất bún bánh canh hủ tiếu.
Của ông Phạm Văn Vũ sinh năm 1963 thuộc xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre vào sáng ngày hôm qua 24 tháng 6.
Nạn nhân là một người đàn ông sinh năm 1976, trú tại xã Lương Hòa, huyện Rồng Trôm, là người làm thuê cho cơ sở của ông Vũ.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng cùng ngày, nạn nhân vẫn thực hiện công việc đốt củi cho lò hơi.
Nhưng không may lò hơi phát nổ. Khi mọi người đến hiện trường thì phát hiện anh này đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tiến hành bảo vệ hiện trường, tìm kiếm thi thể nạn nhân gặp nạn.
Hơn 3 giờ tiến hành nâng lò hơi để tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân.
Và đưa ra khỏi hiện trường để khám nghiệm tử thi, sau đó bàn giao cho gia đình mai táng theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp cùng với công an các huyện Di Linh, Đức Trọng và công an thành phố Bảo Lộc.
Triệt phá một đường dây ma túy trên địa bàn, thu giữ một bánh heroin.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Nghệ An vào Lâm Đồng tiêu thụ do Ngô Hoàng Long.
Sinh năm 1974, thường trú tại tổ 1, phường 1, thành phố Bảo Lộc, chủ mưu cầm đầu.
trước đó ngày hai mươi ba tháng sáu ngô hoàng long đã điều khiển xe máy chở theo thùng hàng

Mà đối tượng vừa nhận từ bến xe.
Ngay lập tức các chiến sĩ đã khẩn trương áp sát, khống chế, khóa chặt đối tượng.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện một bánh heroin.
Qua đấu tranh, Long khai nhận đã mua với giá là 120 triệu đồng.
Ngay sau đó, cơ quan công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Long.
Tại số 131/14 đường Đội Cấn, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Phát hiện thu giữ một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều gói ni lông nhỏ dùng để chia nhỏ ma túy ra bán.
Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk vừa đột kích.
Trong đêm, hai quán bar lớn ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện 44 trường hợp.
Dương tính với chất ma túy, thu giữ một khẩu súng và 25 viên đạn.
Giờ ngày 25 tháng 6, đột kích quán bar 47 ở đường Chế Lan Viên.
Và quán bar Monaco ở đường Lý Thái Tổ, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng chức năng phát hiện có hơn 400 nam nữ thanh niên đang vui chơi.
Tại quán bar 47, nhiều đối tượng sau khi sử dụng trái phép chất ma túy và bóng cười.
Thì thi nhau nhảy múa điên loạn.
Còn dưới các bàn vương vãi nhiều bóng cười.
Cùng một số bịch ma túy đã dùng và đang dùng dở.
Qua test nhanh, lực lượng công an xác định ở hai tụ điểm trên.
Có 44 đối tượng nam nữ dương tính với chất ma túy.
Khám xét tại quán bar Monaco, lực lượng công an còn phát hiện.
Tại bàn của Trần Tiến Dũng, 32 tuổi, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Có cất giấu dưới ghế một khẩu súng cùng 25 viên đạn.
Hiện Dũng cùng với 44 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đưa về trụ sở.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Sáng nay 25 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Cho biết là đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Văn Vũ Linh sinh năm 1991.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, do không có tiền để đánh bạc trực tuyến.
Nên Bùi Văn Vũ Linh nảy sinh ý định đi lừa đảo để có tiền.
Tại cửa hàng mua bán sửa chữa điện thoại di động ở ấp Tân Bình, xã Tà Đảnh, huyện Tri Tôn.
Do chị Tạ Thảo Ly sinh năm 1990 làm chủ.
Linh nhờ chị Ly chuyển số tiền 16.250.000 đồng vào hai số tài khoản ngân hàng Linh đưa.
Sau khi chị Ly chuyển tiền thành công, chị Ly yêu cầu Linh thanh toán tiền chuyển và phí.
Thì Linh nói dối là ra xe lấy tiền mặt trả rồi dồ ga điều khiển xe mô tô chạy thoát.
Từ tin báo của bị hại, Bùi Văn Vũ Linh đã bị mật phục và bắt giữ khi đang trên đường về nhà.
Kiểm tra một nhà trọ tại ấp Trường Phước, xã Trường Long Tây, huyện Châu Thành A.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã bắt quả tang 19 đối tượng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền.
Tạm giữ trên chiếu bạc là 120 triệu đồng.
Chín đối tượng bị bắt quả tang cùng tang vật tại chiếu bạc là 2,5 triệu đồng, 15 bộ bài tây.
Trong đó có 5 bộ đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ còn tạm giữ trên 120 triệu đồng.
Tiền mặt, 20 điện thoại di động các loại.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đánh bài binh ăn tiền.
Mỗi người được làm cái ba ván và phải nộp sâu cho hai đối tượng tổ chức là Lê Phùng Hậu sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ và Huỳnh Thanh Nguyên sinh năm 1996, trú tại huyện Châu Thành A.
Dự kiến sẽ có hàng chục ngàn du khách trong nước và quốc tế đến tham dự.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ, công an thành phố Huế.
Cùng với công an các địa phương nơi diễn ra sự kiện, tập trung công tác phân luồng giao thông.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, kịp thời phát hiện và ngăn ngừa hành vi trộm cắp móc túi.
Hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an tỉnh đã sẵn sàng.
Đối với khu vực sân khấu chính, nơi diễn ra chương trình nghệ thuật khai mạc.
Lực lượng an ninh được tăng cường đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đại biểu, khách mời và du khách tham dự.
Đặc biệt huy động 100% cán bộ chiến sĩ công an thành phố Huế, công an các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai các phương án tuần tra khép kín, phòng ngừa các đối tượng lợi dụng nơi đông người.
Sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Các lực lượng chủ công thì chúng tôi cũng đã có các giải pháp để triển khai.
Để vừa tuyên truyền cho người dân, cho khách du lịch để người ta nắm bắt được.
Người ta tự đề kháng với mình và đồng thời là tham gia cùng với lực lượng chức năng trong tác phòng chống tội phạm.
Và đồng thời là ở các cái dịp mà tập trung nhiều người dân ấy.
Thì thông thường là các cái đối tượng hình sự nó lợi dụng, nó móc túi, nó trộm.
Hoặc là các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Thì trước tiên là người dân phải tự bảo vệ cho mình.
Và lực lượng công an tất nhiên sẽ có phương án để mà phòng ngừa, để mà đấu tranh, ngăn chặn.
Và quyết tâm không để nó diễn biến phức tạp.
Cái lượng khách là dự báo trong thời gian tới sẽ đến địa bàn để tham quan là đông.
Cho nên công an thành phố đã là chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ.
Làm tốt công tác phòng ngừa, công tác nắm tình hình.
Để là chủ động.
Phòng ngừa, chủ động tấn công, rồi gọi hỏi răn đe các loại đối tượng.
Bắt đầu từ 17 h đến 22 h 30 ngày 25 tháng 6, các tuyến đường Cửa Ngăn và Quảng Đức.
Sẽ cấm các phương tiện lưu thông trừ xe ưu tiên và thực hiện nhiệm vụ.
Và cầu Phú Xuân cấm ô tô tải, xe khách trên 45 chỗ lưu thông.
Công tác điều hòa phân luồng và đón các đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước tham dự.
Cũng được bố trí.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc. Chú trọng.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông phục vụ cho các ngày lễ hội diễn ra, rồi là khách du lịch, rồi các đoàn khách quốc tế trong nước là về dự cái lễ hội festival. Thì lực lượng cảnh giao thông là triển khai từ cái công tác tuyên truyền đến người vi phạm, đến người dân, rồi là tính là công tác là tuần tra kiểm soát, rồi là công tác là trên tuần tra kiểm soát trên đường bộ, rồi là ở đường thủy.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án sát hại chủ biệt thự ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày hôm nay 25 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, Công an tp Hồ Chí Minh lấy lời khai.
Đối với Phạm Ngọc Việt, 35 tuổi, quê Hải Phòng.
Để điều tra vụ án mạng xảy ra tại căn biệt thự trên địa bàn.
Trước đó khoảng 6 giờ 30 phút ngày.
24 tháng 6, một người đàn ông đang ở trong căn biệt thự.
Phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân thì nghe tiếng la hét của cha mình.
Khi ông này chạy xuống thấy cha mình bị nam thanh niên dùng hung khí đâm gục.
Người con trai hô hoán nên nghi phạm bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Tân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Bước đầu cơ quan công an nhận định người đàn ông bị hung thủ dùng dao tấn công gây thương tích ở vùng cổ, hông, ngực trái.
Nghi phạm gây ra vụ việc được xác định là mặc áo Grab.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, trinh sát ập vào căn nhà ở quận Bình Tân.
Bắt giữ Việt và đưa về trụ sở.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp.
Cùng với công an các huyện Di Linh, Đức Trọng và công an thành phố Bảo Lộc.
Triệt phá một đường dây ma túy trên địa bàn, thu giữ một bánh heroin.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Nghệ An vào Lâm Đồng tiêu thụ.
Do Ngô Hoàng Long sinh năm 1974, thường trú tại tổ 1, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Chủ mưu cầm đầu.
Trước đó vào ngày 23 tháng 6, Ngô Hoàng Long đã điều khiển xe máy.
Chở theo thùng hàng có chứa ma túy trên đường Trần Phú, phường Lộc Sơn.
Thành phố Bảo Lộc mà đối tượng vừa nhận được từ bến xe.
Ngay lập tức các chiến sĩ đã khẩn trương áp sát, khống chế, khóa chặt đối tượng.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện một bánh heroin.
Qua đấu tranh, Long khai nhận đã mua với giá là 120 triệu đồng.
Ngay sau đó, cơ quan công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Long.
Tại số 131/14 đường Đội Cấn, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Phát hiện thu giữ một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều gói ni lông nhỏ.
Dùng để chia nhỏ ma túy để bán.
Thông tin mới về vụ đối tượng ngáo đá lấy xe cấp cứu bệnh viện gây náo loạn.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ đã khởi tố bị can bắt tạm giam.
Đối với Lâm Hoàng Nhu, 37 tuổi, trú tại tỉnh Bình Phước.
Điều tra về các hành vi bao gồm cướp tài sản, hủy hoại.
Cố ý làm hư hỏng tài sản, gây dối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Vào trưa ngày 15 tháng 6, Nhu vào siêu thị bên trong bệnh viện đa khoa.
Thành phố Cần Thơ và có biểu hiện ngáo đá.
Nhu đã lấy ba con dao Thái Lan trong siêu thị và liên tục nói lớn tiếng.
Công an phường Tân An đã nhanh chóng đến hiện trường.
Thuyết phục bỏ dao xuống nhưng Nhu vẫn lớn tiếng la lối.
Bất ngờ Nhu nhảy lên xe cứu thương, nổ máy chạy trên đường nội bộ trong khuôn viên bệnh viện.
Khi Nhu lái xe đến cổng C định chạy ra khỏi bệnh viện.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát 113 cùng các lực lượng nghiệp vụ đã truy đuổi theo Nhu.
Qua nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Ninh Kiều để khống chế bắt giữ đối tượng.
Khi được đưa ra khỏi xe cứu thương, Nhu vẫn trong tình trạng đang say ma túy.
Và không tỉnh táo nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Kết quả xét nghiệm trong nước tiểu và máu của Nhu có thành phần của ma túy tổng hợp.
Bao gồm hồng phiến, cần sa và ma túy đá.
Sau khi điều trị hồi phục, Nhu được đưa về cơ quan công an để lấy lời khai.
Phục vụ cho công tác điều tra.
Từng có nhiều tiền án tiền sự lại thường xuyên tập hợp một nhóm các đối tượng.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bùi Huy Hoàng tức là Hoàng Mèo, trú tại Tống Duy Tân, phường Ngọc Châu.
Thành phố Hải Dương đã bị cơ quan công an.
Khởi tố bắt tạm giam.
Vào đêm ngày 14 dạng sáng ngày 15 tháng 6, xác định Bùi Huy Hoàng đang tổ chức.
Cho khoảng gần 20 đối tượng mở tiệc ma túy và bay lắc tại nhà riêng.
Công an thành phố đã huy động lực lượng đột kích, khống chế 16 đối tượng.
Thu giữ toàn bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Trong số 16 đối tượng có 12 nam, 4 nữ đến từ các tỉnh Hải Dương.
Bắc Giang, Bắc Ninh và Đồng Nai.
Kết quả test nhanh phát hiện 14 trong số.
Sáu đối tượng dương tính với ma túy.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu thu thập được, cơ quan công an làm rõ.
Hoàng là người trực tiếp chuẩn bị ma túy loại ketamin, nước vui.
Và các dụng cụ cần thiết cho các đối tượng sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hai túi zip.
Chứa các tinh thể màu trắng.
Hoàng là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, có dấu hiệu hoạt động theo kiểu băng ổ nhóm.
Chuyên cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, cố ý gây thương tích và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, tình hình phạm tội và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Diễn biến khá phức tạp, nhất là một số đối tượng tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Từ các địa phương khác đem về Bạc Liêu tiêu thụ ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã có nhiều biện pháp quyết liệt đấu tranh ngăn chặn ma túy.
Xâm nhập vào địa bàn.
Phản ánh của phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Hơn 40 ống nhựa có chứa chất ma túy, số tiền hơn 12 triệu đồng là những tang vật lực lượng công an.
Thu giữ khi khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Triệu Thị Mỹ Hằng, sinh năm 1990.
Trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Qua làm việc với cơ quan công an, đối tượng Hằng khai nhận mua số ma túy trên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau đó đem về chia nhỏ, đựng trong các ống nhựa.
Rồi bán cho các con nghiện với giá 150 đồng một ống.
Với thủ đoạn tinh vi hơn là giấu ma túy trong ruột.
Trái cây để vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Bạc Liêu.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang đối tượng Lý Vĩnh Thành sinh năm 1983.
Trú tại phường 1 thị xã Giá Rai nhiều lần cất giấu với tổng trọng lượng gần 0,5 kg ma túy.
Đây chỉ là hai trong số nhiều đối tượng tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2022, Công an tỉnh Bạc Liêu đã đấu tranh.
Triệt phá 58 vụ liên quan 168 đối tượng tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy.
Thu giữ trên 350 gram methamphetamine.
Tình trạng mua bán, tàng trữ, tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở, karaoke, nhà nghỉ, khách sạn, vân vân có dấu hiệu hoạt động phức tạp trở lại.
Tình hình người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy vẫn phát sinh, trẻ quá về độ tuổi, đa dạng về thành phần và hiện nay giới trẻ rất là ưa chuộng sử dụng các loại ma túy như.
trẻ quá về độ tuổi
Phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày càng tinh vi xảo quyệt, gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trong quá trình đấu tranh triệt phá.
Nhưng dù tinh vi xảo quyệt đến đâu cũng không qua mắt.

Hoạt động liên quan đến tội phạm ma túy là cái.
Loại tội phạm nó khi mà bắt xử lý thì nó phạt, cái hình phạt rất là nặng.
Nên là đa số các đối tượng nó rất là manh động, liều lĩnh.
Và cái hành vi che giấu, cất giấu ma túy cũng rất là tinh vi.
Nên do đó là công tác mà đấu tranh, phát hiện, đấu tranh rồi bắt để xử lý gặp rất nhiều khó khăn.
Các anh em phải bỏ rất là nhiều công sức, áp dụng đồng bộ nhiều các biện pháp nghiệp vụ.
Thì mới có thể là phát hiện, bắt giữ, xử lý.
Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về tệ nạn ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền các cấp.
Chỉ đạo đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vận động nhân dân tích cực tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm.
Góp phần kéo giảm tình trạng tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh.
Hạn chế đến mức thấp nhất hiểm họa do cái chết trắng gây ra cho toàn xã hội.